hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tình hình tội phạm về môi trường nói riêng, vi phạm pháp luật khác về môi trường nói chung vẫn còn diễn biến.